Có thể giúp đưa các con tin trở về nhà an toàn. Về phần mình, ông Josep Borrell cho rằng phải coi vấn đề nhân đạo ở dải Gaza là bước đầu tiên trong một giải pháp chính trị và tiếp đó là giải pháp hai nhà nước để chấm dứt xung đột giữa Israel và người Palestine. Many problems. You are playing an important role to make peace and to Trước đó một ngày, các nguồn tin cho biết Israel và lực lượng Hamas đã đạt được nhất trí về một thỏa thuận trả tự do cho phụ nữ và trẻ em bị bắt làm con tin ở Gaza để đổi lấy việc tạm dừng giao tranh trong 5 ngày.
Tuy nhiên, ngay sau đó, đại diện chính quyền Mỹ phủ nhận thông tin trên. Phía Israel cũng cho biết chưa đạt được thỏa thuận.
Giới chức Ukraine cho hay khoảng 3.000 xe tải chủ yếu là của nước này đang mắc kẹt ở biên giới phía Ba Lan.
Do làn sóng biểu tình của các lái xe tải Ba Lan và hiện Kiev và Warsaw vẫn chưa đạt được thỏa thuận để chấm dứt các cuộc biểu tình.
Các tài xế xe tải Ba Lan chặn các tuyến đường dẫn tới ba cửa khẩu ở biên giới với Ukraine để phản đối việc họ bị mất cơ hội kinh doanh vào tay các đối thủ cạnh tranh nước ngoài kể từ khi xảy ra cuộc xung đột tại Ukraine.
Theo Kiev, trong hơn 10 ngày qua, các lái xe người Ukraine đã bị chặn lại ở biên giới phía Ba Lan.
Hàng nghìn người đang buộc phải sống trong điều kiện khó khăn khi thực phẩm, nước uống và nhiên liệu đều bị hạn chế.
Hoạt động vận chuyển thực phẩm bằng đường bộ của Ukraine đã giảm 2,7% trong giai đầu tháng 11 do những khó khăn ở biên giới với Ba Lan.
Khối lượng hàng hóa qua biên giới giảm xuống 4.000 tấn mỗi ngày, thấp hơn nhiều so với mức đỉnh điểm là 7.500 tấn mỗi ngày trong tháng trước.
Kết quả kiểm phiếu sơ bộ của cuộc bầu cử tổng thống vòng 2 tại Argentina cho thấy ứng cử viên theo đường lối cực hữu.
Javier Milei đã giành chiến thắng với khoảng 56% phiếu bầu.
Trong khi đó, đối thủ của ông là Bộ trưởng Kinh tế Sergio Massa giành được 44% phiếu bầu.
Ông Javier Milei, 53 tuổi, là nhà kinh tế và là hạ nghị sĩ, lãnh đạo Liên minh Tiến bộ Tự do.
Với kết quả này, dự kiến là ông Milei sẽ tuyên thệ nhậm chức vào ngày 10 tháng 12 với nhiệm vụ hàng đầu là vực dậy nền kinh tế lớn thứ ba Mỹ Latin.
Thoát khỏi tình trạng lạm phát cao kỷ lục.
Trước đó, trong cuộc bầu cử tổng thống sơ bộ vào giữa tháng 8 vừa qua, hạ nghị sĩ Javier Milei đã làm rúng động dư luận Argentina. A todos los argentinos de bien, porque hoy comienza la reconstrucción de Argentina.
Khi giành tỷ lệ phiếu bầu cao nhất lên tới 30,2%. Bộ trưởng Massa đứng thứ hai với 21,4% số phiếu ủng hộ.
Tuy nhiên, trong cuộc bầu cử tổng thống vòng một sau đó thì ông Massa đã lật ngược thế cờ với việc thu được gần 37% số phiếu ủng hộ. Muchas gracias.
Cao hơn tỷ lệ dành cho ông Milei là khoảng 30%.
Giá dầu thế giới liên tục giảm trong những tháng gần đây đã buộc.
Giúp các nước xuất khẩu dầu mỏ và các đối tác OPEC cộng phải cân nhắc tới việc có tiếp tục cắt giảm hơn nữa nguồn cung dầu hay không.
Và quyết định sẽ được OPEC cộng đưa ra trong cuộc họp vào cuối tháng 11 này.
Cụ thể, giá dầu Brent miền Bắc đã giảm xuống khoảng 79 đô la Mỹ một thùng từ mức gần 98 đô la Mỹ một thùng hồi tháng 9.
Tâm lý lo ngại về nhu cầu ảm đạm và khả năng dư thừa nguồn cung vào năm tới đã gây áp lực giảm giá đối với thị trường dầu.
Ả Rập Xê Út, Nga và các thành viên khác của OPEC cộng đã cam kết cắt giảm sản lượng dầu tổng cộng 5,16 triệu thùng mỗi ngày.
Tương đương khoảng 5% nhu cầu dầu hàng ngày trên toàn cầu.
Theo kế hoạch, các bộ trưởng của OPEC cộng sẽ nhóm họp vào ngày 26 tháng 11 tới.
Trong cuộc họp gần đây nhất hồi tháng 6 vừa qua, OPEC đã dự định cắt giảm nguồn cung 3,66 triệu thùng mỗi ngày vào năm 2024.
Cơ quan năng lượng quốc tế IEA đã cập nhật triển vọng dầu mỏ trong tuần này.
Điều chỉnh hạ dự báo tăng trưởng nhu cầu dầu năm 2024 và cho biết thị trường có thể chuyển sang trạng thái dư thừa nguồn cung trong quý đầu tiên của năm tới.
Những trận mưa lớn đã trút xuống Cộng hòa Dominica vào cuối tuần qua khiến ít nhất 21 người thiệt mạng, trong đó có 3 trẻ em.
Đây cũng được nhận định là đợt mưa lớn nhất tại quốc gia Caribe này từ trước tới nay.
Mưa to đã gây lũ lụt, làm sập nhà và hư hại cơ sở hạ tầng ở Cộng hòa Dominica.
Cơ quan khẩn cấp cho biết khoảng 13.000 người.
Trên cả nước đã phải sơ tán và phần lớn trong số 32 tỉnh đang trong tình trạng báo động do mưa lũ.
Dominica cũng cho học sinh nghỉ học đến hết ngày 22 tháng 11 để đảm bảo an toàn.
Cơ quan khí tượng cảnh báo là mưa lớn do áp thấp nhiệt đới có thể tiếp diễn tại Dominica trong vòng 24 giờ tới.
Cũng trong cuối tuần qua, thì một phần lãnh thổ của Thổ Nhĩ Kỳ đã phải hứng chịu ảnh hưởng của tình trạng thời tiết xấu.
Nhiều tàu hàng đã gặp nạn tại khu vực, trong đó tàu chở hàng Kakamele của Thổ Nhĩ Kỳ với thủy thủ đoàn gồm 12 người.
Đã mất tích gần cảng Ekri tại Biển Đen.
Cục Hàng hải Bộ Giao thông Vận tải Thổ Nhĩ Kỳ cho biết trước đó khi đến gần cảng thì thuyền trưởng đã ra tín hiệu.
Cho biết là tàu đang trôi về phía đê chắn sóng quân sự.
Nhưng sau đó thì mọi liên lạc với tàu, kể cả là bằng hình ảnh, vẫn chưa được thiết lập trở lại.
Trong khi hoạt động tìm kiếm và cứu hộ hiện không thể thực hiện được do điều kiện thời tiết bất lợi.
Cơ quan này thông tin thêm rằng tàu chở hàng này có hải trình từ cảng Temibuk thuộc vùng Krasnodar của Nga.
Đến cảng Ekri của Thổ Nhĩ Kỳ.
Cũng gần cảng Eppley thì một tàu chở hàng rời treo cờ Panama đã mắc cạn, bão đã khiến con tàu vỡ đôi.
Tuy nhiên là may mắn cả 13 thủy thủ đoàn được sơ tán vào bờ và không có ai bị thương.
Chính phủ Thái Lan có thể miễn yêu cầu thị thực đối với du khách từ nhiều nước châu Âu hơn.
Và đang dự định tổ chức hàng trăm sự kiện văn hóa và thể thao nhằm thu hút du khách ở lại lâu hơn, chi tiêu nhiều hơn.
Chính quyền của Thủ tướng Srettha Thavisin xác định.
Du lịch sẽ là chìa khóa để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế Thái Lan sau đại dịch COVID-19.
Theo kế hoạch đang được thảo luận, Thái Lan có thể cho phép khách du lịch đến từ một số quốc gia châu Âu lưu trú tối đa tới 90 ngày.
Ngoài ra sẽ có khoảng 3.000 sự kiện văn hóa và thể thao được tổ chức trong năm tới để thu hút khách du lịch.
Trước đó, Thái Lan đã tạm miễn thị thực đối với du khách đến từ Nga, Trung Quốc, Kazakhstan, Ấn Độ và Đài Loan, Trung Quốc.
Đồng thời yêu cầu các hãng hàng không bổ sung thêm nhiều tuyến bay và hợp lý hóa hoạt động của sân bay để giảm thời gian chờ đợi cho du khách.
Chính phủ Thái Lan cũng có kế hoạch cho phép các địa điểm giải trí về đêm ở một số khu vực thuộc Bangkok, Phuket, Chiang Mai và Chonburi hoạt động đến 4 giờ sáng bắt đầu từ tháng 12 tới.
Thưa quý vị, Ngày Thiếu nhi Thế giới được Liên Hợp Quốc tổ chức vào ngày 20 tháng 11 hàng năm là dịp một lần nữa nhắc nhở chúng ta tôn.
Trọng quyền của trẻ em. Tuy nhiên, giữa bối cảnh cuộc chiến Israel-Hamas đang căng thẳng, cuộc sống của rất nhiều trẻ em ở dải Gaza đang bị đe dọa nghiêm trọng.
Và trước tình hình đó, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã đưa ra sáng kiến, đó là giải cứu các bệnh nhi bị chấn thương, bỏng nặng hoặc là ung thư ở dải Gaza.
Bằng cách là chở các em đến nơi có điều kiện tốt hơn ở UAE để chữa trị. Và câu chuyện này cũng sẽ khép lại bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã đồng hành với tôi trong những phút vừa rồi.
Cậu bé 2 tuổi rưỡi này là một trong những nạn nhân của cuộc xung đột ở Gaza. Cậu bị mảnh đạn găm vào một bên đầu gần mắt trái. Nó chạm vào dây thần kinh thị giác và gây tổn thương cho mắt của cậu bé.
Trong hoàn cảnh tương tự, cậu bé Am Jandie, 12 tuổi này, cũng là một trong hàng nghìn trẻ em ở Gaza bị thương tại cuộc chiến giữa Hamas và Israel đang diễn ra.
Cậu bé cho biết, tai họa từ chiến tranh đến với cậu một cách rất đột ngột.
Bố, chú tôi và tôi khi ấy đang nói chuyện trên đường phố. Chú tôi đã thiệt mạng, bố tôi bị thương và tôi cũng bị thương.
May mắn hơn một chút so với các nạn nhân khác, cậu có thể rời khỏi khu vực bị bao vây để được đưa đi điều trị ở bên ngoài.
Đột nhiên, một tên lửa bắn trúng và tôi bất tỉnh. Tôi tỉnh dậy và thấy mình đang ở bệnh viện.
Đầu tháng này, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE tuyên bố.
Sẽ đưa 1.000 trẻ em và gia đình từ Gaza về UAE để điều trị.
Hãng thông tấn quốc gia WAM của UAE cho biết, chuyến bay giải cứu bệnh nhi Gaza đầu tiên chở 15 người.
Gồm 8 trẻ em và người thân đã hạ cánh an toàn sau hành trình từ sân bay Emirates của Ai Cập đến thủ đô Abu Dhabi của UAE.
Các bệnh nhi đều thuộc diện cần được điều trị y tế khẩn cấp như chấn thương nghiêm trọng, bỏng nặng hoặc ung thư.
Người thân bệnh nhi được đi cùng các em đến UAE.
Theo kế hoạch, sẽ có thêm những chuyến bay như thế này.
Được thực hiện trong những ngày sau đó.
Nhiều đứa trẻ vẫn nằm ngủ trong lòng mẹ khi máy bay hạ cánh xuống sân bay tại thủ đô Abu Dhabi của UAE sau một hành trình rất dài.
Một số ghế trên máy bay đã được dỡ bỏ để nhường chỗ cho những đứa trẻ bị thương nặng nhất phải nằm trên cáng.
Cậu bé 14 tuổi Mohamed Abu Tabik là một trong những đứa trẻ bị thương nặng nhất.
Cậu bị chấn thương cổ và cột sống sau khi chiếc ô tô chở cậu đang đỗ ở ven bờ biển bị tàu chiến đâm phải.
Khi bị thương, tôi cảm thấy.
Sốc và rồi tôi ngừng cử động.
Chiếc xe rời đi, rồi một chiếc xe khác đến chở chúng tôi đến bệnh viện.
Từ đó, tạ ơn Chúa, chúng tôi đã được đưa lên máy bay và tới UAE.
Trước tình hình xung đột giữa Israel và Hamas đe dọa cuộc sống của dân thường vô tội.
Trong đó có nhiều trẻ em. Điều phối viên nhân đạo và viện trợ khẩn cấp Liên Hợp Quốc Martin Griffiths.
Tiếp tục kêu gọi các bên ngừng bắn nhân đạo tại dải Gaza.
Để mở đường cho hàng hóa thiết yếu.
Cận người tị nạn và dân thường có thể sơ tán đến nơi an toàn.
Chúng tôi không đòi hỏi gì quá đáng.
Chúng tôi chỉ kêu gọi những biện pháp cơ bản để đáp ứng nhu cầu thiết yếu của dân thường.
Và kiểm soát cuộc khủng hoảng.
Trong khi đó, giới chức UAE cảnh báo cuộc khủng hoảng tại dải Gaza càng kéo dài.
Sẽ càng nguy hiểm và bày tỏ lo ngại khủng hoảng vượt tầm kiểm soát.
Thúc đẩy quá trình cực đoan hóa và đe dọa ổn định tại Trung Đông.